Tại thành phố Đà Nẵng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng phu nhân đã chủ trì tổng duyệt các hoạt động của tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Khoảng 620 tình nguyện viên, liên lạc viên đến từ các bộ ngành và thành phố Đà Nẵng đã được huy động để phục vụ tổng duyệt.
Để bảo đảm các hoạt động của Chủ tịch nước và phu nhân cũng như các trưởng đoàn và phu nhân.
Phu quân APEC trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao diễn ra an toàn tuyệt đối, chính xác và trang trọng.
Tại buổi tổng duyệt, các kịch bản kế hoạch đã được diễn tập như thực tế tại các địa điểm tổ chức các sự kiện chính của tuần lễ cấp cao.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cũng kiểm tra địa điểm diễn ra các cuộc gặp song phương cấp cao.
Tại buổi họp tổng kết sau tổng duyệt, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh, đánh giá cao Ủy ban Quốc gia APEC hai nghìn.
Các tiểu ban, thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam, các bộ ban ngành địa phương có liên quan.
Và các doanh nghiệp đã tích cực, khẩn trương triển khai đồng bộ với tinh thần trách nhiệm cao đối với công tác chuẩn bị cho năm APEC Việt Nam hai nghìn.
Đặc biệt là tuần lễ cấp cao.
Để bảo đảm thành công của tuần lễ cấp cao, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị công tác tổ chức lễ tân cần được chuẩn bị đầy đủ.
Chú đáo nhất, đường phố Đà Nẵng phải thông thoáng, sạch sẽ, an toàn trật tự, phải bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn cho đại biểu.
Có phương án phòng ngừa dịch bệnh, chuẩn bị chú đáo cơ sở vật chất y tế, bảo đảm tuyệt đối vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chủ tịch nước cũng chỉ đạo phải bổ sung, hoàn thiện cập nhật tất cả các kịch bản lễ tân, hậu cần, tính toán chi tiết các phương án trong trường hợp thời tiết xấu.
Công tác chuẩn bị toàn diện, chuyên nghiệp và kỹ lưỡng sẽ góp phần thể hiện Việt Nam là đất nước văn hiến, nhân ái, mến khách, Đà Nẵng là thành phố hiện đại, văn minh.